Đưa ra thông tin gian dối về việc thành lập ngân hàng và cam kết hứa hẹn cho các nạn nhân đứng tên cổ phần.
Sau khi ngân hàng được thành lập, mục đích để chiếm đoạt hơn 650 tỷ đồng.
Phùng Thị Nghệ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Việt Hưng Phát.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, cơ quan công an nhận được đơn tố cáo của bà Trương Bạch Tuyết và bà Nguyễn Nhật Linh.
Cùng một số cá nhân tố cáo Phùng Thị Nghệ có hành vi chiếm đoạt hơn 650 tỷ đồng.
Thông qua việc huy động vốn thành lập ngân hàng.
Sau đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã khởi tố vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án.
Căn cứ vào kết quả điều tra vụ án, cơ quan điều tra xác định Phùng Thị Nghệ đã có hành vi đưa ra thông tin gian dối.
Về việc thành lập ngân hàng và cam kết hứa hẹn cho bà Trương Bạch Tuyết và các cá nhân khác đứng tên cổ phần.
Sau khi ngân hàng được thành lập, mục đích để chiếm đoạt tiền của bà Trương Bạch Tuyết và các cá nhân.
Chiêu bài Nghệ đưa ra khiến bà Tuyết với không ít người sập bẫy là kêu gọi hợp tác làm ăn.
Ở lĩnh vực thu đổi ngoại tệ và buôn bán xăng dầu. Hiện vụ án đang được điều tra.